Đảng bộ Đà Nẵng đã hoàn tất công tác tổ chức đại hội điểm và đại hội thí điểm, bầu trực tiếp chức danh bí thư cấp ủy đối với Đảng bộ cấp trên cơ sở, nhiệm kỳ.
Theo đánh giá của Ban tổ chức Thành ủy Đà Nẵng, ba đại hội được Ban Thường vụ chọn đại hội điểm và thí điểm đã hoàn thành tốt mục tiêu chương trình đề ra.
Tuy nhiên vẫn còn có nhiều vấn đề cần lưu ý khi tổ chức tiến hành đại trà trong thời gian tới.
Thanh Khê là đảng bộ được Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng thống nhất tổ chức đại hội điểm để rút kinh nghiệm chung.
Công tác tổ chức đã được Đảng bộ quận chuẩn bị chu đáo, kỹ lưỡng.
Nhưng theo đánh giá của Ban Tuyên giáo Thành ủy thì một số nội dung chương trình vẫn còn cứng nhắc.
Chủ yếu vẫn là đóng khung, đặc biệt là nội dung tham luận tại đại hội vẫn chưa thực sự phát huy được trí tuệ tập thể.
Ban tổ chức cũng như là đoàn chủ tịch điều hành đại hội cần phải nghiên cứu để gợi mở thêm nhiều những cái vấn đề.
Để đại biểu có thể phát huy được cái tinh thần trách nhiệm của mình trong việc góp ý, thảo luận và xây dựng.
Đặc biệt là chú trọng đến các cái nhóm chỉ tiêu, mục tiêu, các nội dung cơ bản, các cái định hướng lớn trong dự thảo nghị quyết.
Cũng như là dự thảo chương trình hành động để góp phần vào việc hoàn thiện các cái nội dung trong văn kiện đại hội.
Tại hội nghị rút kinh nghiệm đại hội điểm thí điểm mới đây, đại diện lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng yêu cầu các địa phương đơn vị.
Chưa tổ chức đại hội cần chuẩn bị kỹ đề án nhân sự.
Nhằm lựa chọn những người có triển vọng về khả năng lãnh đạo quản lý. Cái kết quả bầu của hai cái đơn vị, một là Thanh Khê, hai nữa Đảng bộ khối các cơ quan, thì báo cáo đồng chí bí thư với các đồng chí thì vẫn còn hai nhân sự là không trúng theo cái đề án nhân sự. Tất nhiên thì cái việc này thì nó phụ thuộc vào uy tín rồi cái tầm vóc, nhưng mà rõ ràng là chúng ta cũng phải có cái rút kinh nghiệm về cái công tác đánh giá rồi cái mức độ.
Sau thành công của ba đại hội điểm thí điểm bầu trực tiếp chức danh bí thư.
Ba đảng bộ trực thuộc Thành ủy Đà Nẵng còn lại sẽ nghiêm túc rút kinh nghiệm để tiến hành đại hội trong thời gian tới.